Trong không khí vui xuân năm Kỷ Hợi 2019, hàng vạn người dân và du khách đã nô nức kéo về trung tâm huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang để tham dự lễ hội Lồng Tông, ngày hội xuống đồng.
Đây là lễ hội truyền thống đặc sắc của đồng bào dân tộc Tày tỉnh Tuyên Quang, được tổ chức vào ngày 8 tháng Giêng âm lịch hàng năm, với mong ước cầu mong quốc thái dân an, nhà nhà yên vui hạnh phúc, mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Trước giờ khai hội là phần nghi lễ dâng hương tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh tại nhà tưởng niệm của người trên đỉnh đèo Xe, xã Phú Đình.
Lễ hội năm nay được tổ chức theo tiêu chí an toàn và tiết kiệm, tạo không khí phấn khởi hăng say lao động cho người dân địa phương.
Tại lễ hội, nhiều du khách lần đầu được tận mắt chứng kiến nghi lễ cầu mùa của dân tộc Tày, lễ xuống đồng của dân tộc Sán Chay và lễ cầu phúc của dân tộc Dao.
Những mâm cỗ tế lễ được người dân trong vùng chuẩn bị công phu kỹ lưỡng với lòng thành kính biết ơn các vị thần rừng, thần núi, thần trời và thần đất.
Đánh trống như thế là để thúc giục mọi người có một khí thế về hội, chạy hội, nam thanh nữ tú bốn phương bốn hướng về để chạy hội, để mong cho cầu mong cho một năm như thế là mưa thuận gió hòa, làm ăn như thế là phát đạt thịnh vượng. Náo nhiệt nhất là trò chơi dân gian tung còn.
Trò chơi này được đồng bào dân tộc Tày tổ chức vào những ngày đầu năm mới để cầu cho một năm mới mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, mang đậm nét văn hóa của đồng bào dân tộc vùng cao. Cảm xúc của em rất là vui mừng khi ném trúng được hồng tâm và nhận được quà từ ban tổ chức. Em thấy lễ hội Lồng Tồng rất là ý nghĩa và mang đậm bản sắc dân tộc.
Lễ hội Lồng Tông thể hiện các bản sắc riêng của đồng bào dân tộc vùng núi phía Bắc, không chỉ có ý nghĩa cầu cho một năm mới mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt, mà còn góp phần xây dựng và phát triển nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.